Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh Đông Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ đang suy yếu dần.
Nên thời tiết phổ biến là có mưa vài nơi, ban ngày nắng nhẹ, nhiệt độ cao nhất trong khoảng 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Sau đó, từ đêm ngày 11 sang đến ngày 12 tháng 11, gió mùa tràn về và gia tăng cường độ trong những ngày tiếp theo.
Trời sẽ có mưa rào và rông, nhiệt độ giảm dần.
Tương tự các tỉnh Tây Bắc Bộ cũng ít mưa, có nắng.
Đến ngày 11 tháng 11, nhiệt độ cao nhất trong khoảng là 28 đến 31 độ, nhiều nơi cao hơn do kết hợp với yếu tố địa hình.
Sang đến ngày 12 tháng 11, khối áp cao lục địa tiếp tục tăng cường xuống nước ta nên nhiệt độ sẽ giảm hơn.
Cùng với mưa rông trên khu vực có xu hướng tăng dần, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Các tỉnh Trung Bộ từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết có xu hướng tốt dần trong 3 ngày tới, phổ biến có mưa rào và rông vài nơi.
Ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất giao động từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn, thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Các tỉnh phía Nam đèo Hải Vân, từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, các hình thế gây mưa suy yếu nên trời có nắng nhiều trở lại trong ngày.
Mưa chỉ xuất hiện vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Dự báo xa hơn là khoảng từ ngày 13 có khả năng xảy ra một đợt mưa lớn diện rộng tại khu vực.
Trong vài ngày tới, tại khu vực Tây Nguyên vẫn tiếp tục xảy ra mưa rông rải rác vào khoảng thời gian chiều tối và tối.
Người dân đề phòng với các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm trong cơn rông.
Còn ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn.
Với khu vực miền Nam, mưa vẫn xảy ra rải rác về chiều, song có điểm xảy ra mưa vừa mưa to cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.